nhưng mà mình không cảm thấy cái việc đấy là một cái việc rất là khó khăn

Sau rất nhiều cải tiến, trau chuốt trong từng công đoạn.
Sản phẩm sách vải Khasa đã vượt qua tất cả các bài kiểm tra nghiêm ngặt để đạt được chứng chỉ CE.
Là một điều kiện bắt buộc và được coi như là hộ chiếu thương mại.
Khi các doanh nghiệp muốn đưa hàng hóa vào thị trường EU.
Sách vải Khasa đã bước chân ra thị trường nước ngoài.
Bằng tất cả sự nỗ lực không ngừng nghỉ của chị Hà và toàn bộ công ty.
Thế nhưng đối với chị, đó chưa phải là niềm vui lớn nhất.
Mà chính sự tin tưởng, phản hồi tốt của khách hàng.
Là động lực lớn nhất của chị trên bước đường xây dựng thương hiệu.
Tôi nghĩ rằng đây là một giáo cụ tuyệt vời trong việc tương tác đối với trẻ nhỏ.
Đặc biệt.
Là đối với giáo viên chúng tôi.
Chúng tôi có thể dạy trẻ rất nhiều bài học.
Và các em có thể đem về nhà và luyện tập với cha mẹ.
Các em có thể học về động vật, màu sắc, hình khối.
Và cách tiếp cận của trẻ thông qua sách vải thì rất là thực tế.
Một điểm thông minh của sách vải ở đây có nghĩa là.
Cái chủ đề của nó rất là đa dạng.
Và mình có thể vận dụng rất nhiều từ những chủ đề.
Cũng như là những cái dụng cụ ở bên trong sách vải.
Từ những con rối này, những hình dạng này.
Những hình học hay là những nhân vật.
Tất cả được đưa từ đời sống thực của các con vào trong bộ sách vải.
Và thông qua những cái nhân vật, những cái tình tiết đấy.
Thì bố mẹ có thể trao đổi, trò chuyện với các con.
Có thể giúp các con có thêm kiến thức về cuộc sống xung quanh các con.
Điều mà các con luôn muốn tìm hiểu.
Thông qua những nhân vật trong đấy thì bố mẹ có thể dựng nên những câu chuyện.
Rất là đời thực hoặc là những câu chuyện rất là thần tiên.
Qua đó thì có thể giúp các con, giáo dục các con về lối sống.
Giáo dục các con về đạo đức hay là những bài học đơn giản hàng ngày.
Kỹ năng sống của các con.
Tôi thì tôi nghĩ là sách Khải Vasa rất là hữu ích.
Bởi vì bản thân tôi đã dùng cho các em bé ở trong gia đình.
Tức là từ em bé nhỏ tới lớn.
Ví dụ như là các bé có thể tham gia những cái kỹ năng.
Ví dụ như là đánh răng này, hay là học cách đi giày này.
Học cách cất đồ hay là khâu hay là đóng cúc.
Cái thứ hai là mình chơi với em bé như thế thì mình có cái dụng cụ.
Để mình dạy em bé những cái kỹ năng nó thực tế hơn.
Tương tác với em bé rất là dễ nhờ có sách vải mà như thế.
thành phố vn
Thành công mà chị Hà đạt được đó là kết quả của quãng thời gian miệt mài với công việc.
Nhắc đến sách vải, nhắc đến những bạn nhỏ.
Ánh mắt của chị khi nào cũng lấp lánh niềm hạnh phúc và tự hào.
Những cuốn sách vải đầu tiên, những tháng ngày đầu của con đường khởi nghiệp.
Là những kỷ niệm mà chị Hà không bao giờ quên được.
Bạn nhà mình thì rất là thích các loại động vật.
Thế mà khi làm cuốn sách đầu tiên thì mình tập trung vào làm về tạo hình động vật cho bạn ấy.
Thì quyển sách đấy.
Lúc đấy mình chưa biết may đâu.
Bởi vì mình thích sách quá.
Sau này mình mới bắt đầu học từ những cái đường may rất cơ bản.
Bây giờ mình may cũng vụng về lắm.
Nhưng mà mẹ mình thì biết may.
Thế mình sẽ là người vẽ và cắt.
Còn mẹ mình sẽ là người may.
Nhưng mà mẹ mình thì cũng chỉ là biết một chút thôi.
Chứ cũng không phải là thợ may tinh xảo.
Rất là cái cuốn sách đầu tiên mà của bạn nhà mình nó nhìn khủng khiếp lắm.
Nhưng mà thực sự đấy là một kỷ niệm rất vui.
Khi mà hai mẹ con đã phải thức tới 2 ngày trời.
Sau đấy thì mình mới cảm nhận được là.
Sản phẩm này phải thực sự là rất là tâm huyết thì mới có thể theo đuổi được.
2 ngày để làm một quyển sách cho con.
Trong đấy là cả mẹ cả bà đều rất là cố gắng.
Đấy là một kỷ niệm mình nhớ nhất.
Đấy cũng là cuốn sách đầu tiên tại Việt Nam mà mình làm.
Còn một kỷ niệm nữa.
Thì đấy là trong lúc mà Hasalong phát triển rất là nhiều việc.
Mình bị ốm.
Bị ốm đến mức mà phải gọi cấp cứu luôn.
Thế nhưng mà mình nằm ở trong viện và mình nghĩ.
Nếu mà bây giờ mình cứ ốm thế này.
Thì ai sẽ là người lo những việc tiếp theo?
Ai sẽ là người hướng dẫn cho bố mẹ.
Ai sẽ là người gửi những quyển sách đi cho các em bé.
Sau đấy buổi chiều ngày hôm trước.
Mình còn phải gọi cấp cứu vào viện.
Sáng hôm sau mình đã quay trở lại làm việc bình thường.
Mà không hề có vấn đề gì cả.
Mình cảm thấy giống như.
Cái niềm yêu thích sách.
Nó cho mình một cái nội lực rất là lớn.
Để vượt qua mọi khó khăn.
Con đường khởi nghiệp chắc chắn còn rất nhiều khó khăn.
Thế nhưng không vì lợi nhuận trước mắt.
Mà đi ngược lại với triết lý kinh doanh của mình.
Đó cũng chính là kim chỉ nam.
Để sản phẩm sách vải Khasa.
Đứng vững trên thị trường cạnh tranh khốc liệt hiện nay.
Cái triết lý kinh doanh của mình.
Cũng trùng khớp với cả cái triết lý sống của mình luôn.
Mình chỉ quan niệm là mình hãy làm tử tế.
Mình hãy làm ra sản phẩm tử tế.
Mình hãy làm dịch vụ tử tế.
Mình hãy kinh doanh tử tế.
Và mình chỉ cần kiên trì thêm thôi.
Thì sau đấy mọi thứ nó sẽ là đến sau.
Trong tương lai, không chỉ dừng lại ở sách vải.
Cô gái bé nhỏ này còn ấp ủ những dự định lớn lao hơn.
Đó là phát triển công ty với nhiều sản phẩm đồ chơi giáo dục hơn.
Với kỳ vọng tạo ra thật nhiều Wonderbox.
Những chiếc hộp kỳ diệu tuyệt vời.
Giúp cho sự tương tác, kết nối giữa bố mẹ và các em bé.
Trở nên đơn giản hơn bao giờ hết.
Thực sự là mình rất là vui.
Bởi vì mình chưa nhận được bất kỳ một phản hồi nào không hay về sách vải.
Tức là các bố mẹ khi mà.
Biết về sản phẩm cũng rất là đón nhận.
Có thể là bố mẹ sẽ mua về để tương tác cùng con.
Hoặc bố mẹ sẽ mua về để con tự chơi.
Thế nhưng những cái điều đầu tiên mà bên mình nhận được đều là.
Tại sao sách vở lại đẹp thế?
Tại sao các bạn có thể làm chi tiết đến như vậy?
Và họ rất là vui khi đón nhận sản phẩm.
Tất nhiên là trong tương lai thì mình sẽ không muốn là dừng lại làm sách vải Phasa.
Hasa sẽ là thương hiệu của công ty.
Và hiện tại thì bên mình đang phát triển những bộ Wonder Box.
Wonderbox sẽ là những cái bộ giáo cụ.
Để hỗ trợ cho sự tương tác giữa phụ huynh và con ở nhà tốt hơn.
Bên cạnh việc phát triển công ty.
Chị Hà sẽ tổ chức các khóa đào tạo nghề may cơ bản.
Cho những đối tượng yếu thế.
Cùng với lộ trình phát triển công ty.
Hy vọng rằng sau những khóa đào tạo này.
Công ty sách vải Khasa sẽ tạo được thêm nhiều công ăn việc làm.
Cho những người kém may mắn.
Góp phần hướng tới một xã hội tốt đẹp hơn.
Những sản phẩm sách vải Khasa.
Thực sự đã góp phần đem lại một phương thức chơi.
Và học tuyệt vời dành cho trẻ nhỏ.
Đây cũng là một người bạn đồng hành thân thiết.
Cho sự gắn kết giữa các thầy cô, bố mẹ với các em.
Những mầm non tương lai của đất nước.